Hậu covid mười chín, trẻ thường có thể gặp các triệu chứng như sốt, tiêu chảy, ói.
Đây là những dấu hiệu cảnh báo nhiều bệnh nguy hiểm ở trẻ em mà các phụ huynh thường chủ quan bỏ qua hoặc điều trị sai cách.
Sốt được coi là phản ứng thông thường trong thời gian nhiễm covid mười chín.
Có thể xuất hiện ở giai đoạn hậu COVID-19 cùng nhiều bệnh thông thường khác.
Cũng bởi vậy, nhiều phụ huynh có thói quen tự chẩn đoán bệnh và tiến hành điều trị bằng các phương thuốc truyền tai.
Đã có rất nhiều trường hợp trẻ gặp nguy hiểm do hành động này của phụ huynh.
Trên thực tế, sốt không chỉ là một triệu chứng thông thường mà nó là một trong những dấu hiệu đầu tiên và quan trọng.
Cảnh báo trẻ đang mắc một số bệnh nguy hiểm.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi trẻ bị sốt có thể là dấu hiệu cảnh báo trẻ đang mắc bệnh viêm đa hệ.
Sốt xuất huyết, tay chân miệng, sởi, rubella, nhiễm trùng huyết, viêm ruột thừa.
Hệ thống MIS-C. MISC. Trẻ từ khoảng 6 đến 12 tuổi, đặc biệt là trẻ 8 đến 9 tuổi.
Sau khi khỏi COVID-19 2 đến 6 tuần, có khả năng bị viêm đa hệ thống MIS-C.

Chảy, buồn nôn, chóng mặt, phát ban, mắt đỏ, sung huyết giác mạc.
Là những triệu chứng xuất hiện đầu tiên khi trẻ bị viêm đa hệ thống.
Tại Việt Nam đã ghi nhận hơn 90 trường hợp trẻ bị viêm đa hệ thống.
Trong đó có rất nhiều trẻ nhập viện trong tình trạng nặng, nguy kịch do không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Tình trạng viêm đa hệ thống ở trẻ có thể diễn ra rất nhanh, dẫn tới các tình trạng như.
Tổn thương các cơ quan tim, mạch máu, suy đa cơ quan.
Có trường hợp cần có sự can thiệp của các thiết bị hỗ trợ như trợ thở, trợ tim, chạy ecmo, lọc máu.
Trong trường hợp nặng, trẻ có thể tử vong.
Hiện nay, chưa có nghiên cứu nào chỉ ra những dấu hiệu chính xác cho thấy một trẻ có nguy cơ bị viêm đa hệ thống hậu COVID-19.
Tuy nhiên, một nghiên cứu khác công bố vào ngày 22 tháng 2 vừa qua cho thấy chỉ có một tỷ lệ cực kỳ nhỏ.
Một phần triệu trẻ em đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mắc phải di chứng hậu covid MIS-C.
Có thể thấy rằng trẻ được tiêm vaccine phòng covid mười chín đầy đủ.
Nguy cơ bị viêm đa hệ thống thấp hơn so với những trẻ chưa được tiêm chủng và chưa tiêm chủng đầy đủ. Nguy cơ.
Giống như viêm đa hệ thống, sốt, phát ban cũng là những dấu hiệu cảnh báo đầu tiên và dễ nhận thấy nhất.
Ở trẻ bị sốt xuất huyết mà phụ huynh có thể nhận biết được.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm tp hcm cũng cảnh báo rằng.
Mùa mưa tới sớm kéo theo bệnh sốt xuất huyết tới sớm nên phụ huynh cần lưu ý, tránh lơ, bỏ sót dấu hiệu khiến bệnh trở nặng.
Trẻ khi bị sốt xuất huyết thường sẽ có những triệu chứng như sốt, nhức đầu, buồn nôn, tiêu chảy.
Sốt xuất huyết nếu như không được phát hiện và điều trị kịp thời, trẻ có thể gặp phải những biến chứng như sốc, hạ huyết áp, suy gan, suy thận.
Vậy nên các bậc phụ huynh cần hết sức cẩn thận, theo dõi trẻ để phát hiện bệnh sớm.
Nguy cơ mắc tay chân miệng.
Tháng 3 đến tháng 5 là thời gian mà bệnh tay chân miệng ở trẻ em bùng phát nhiều nhất.
Trẻ sẽ bị sốt kéo dài đi kèm với sốt là các dấu hiệu đặc trưng như nổi các bọng nước, buồn nôn, bỏ ăn, nôn ói.
Tay chân miệng cũng là một trong những bệnh thường gặp ở trẻ em.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến khuyên rằng phụ huynh lưu ý khi thấy trẻ sốt cao liên tục trên 38,5 độ C, nổi hồng ban da, đỏ mắt, đau bụng, tiêu chảy, ói, thay đổi ý thức, khó thở.
Hãy đưa trẻ đến cơ sở y tế có chuyên khoa nhi để được bác sĩ thăm khám, xét nghiệm định bệnh chính xác.
Trẻ sốt hậu COVID-19 là dấu hiệu cảnh báo trẻ có thể gặp các bệnh nguy hiểm, có thể sốt do viêm đa hệ thống, sốt xuất huyết hoặc tay chân miệng.
Ngay khi trẻ có các triệu chứng bất thường, phụ huynh nên đưa trẻ tới cơ sở y tế để được thăm khám. Tuyệt đối không tự chẩn đoán và điều trị tại nhà khi không có sự hướng dẫn của bác sĩ chuyên môn.
Đặc biệt, để tránh trẻ bị viêm đa hệ thống, phụ huynh nên cho trẻ tiêm vaccine phòng covid mười chín đầy đủ.